Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên cho biết.
Liên quan đến các vụ hủy hoại rừng do báo chí phản ánh xảy ra tại khu vực.
Hòn Đót tiểu khu 170 xã Sơn Định và tiểu khu 162 xã Sơn Hội, huyện Sơn Hòa.
Công an tỉnh Phú Yên đã ra quyết định khởi tố thêm 16 bị can liên quan.
Trước đó, báo chí đã phản ánh tình trạng các cánh rừng tự nhiên.
Có chức năng phòng hộ ở đầu nguồn sông Trà Bương bị tàn phá.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Phú Yên đã vào cuộc điều tra xác định.
Rừng bị phá có diện tích 30.000 m hai.
Mở rộng điều tra, công an tỉnh Phú Yên còn xác định có 8,75 hectare rừng tự nhiên khác.
Bị cạo chọc để trồng keo.
Ngày 16 tháng 9 năm ngoái, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với 5 đối tượng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.